Là vấn đề quan trọng. Vì vậy, vấn đề xây dựng logistics do Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ làm Chủ tịch Ủy ban này cần phải có sự vào cuộc của các bộ ngành, tỉnh thành.
Ở đây phải có sự tính toán kỹ.
Cái việc mà từng địa phương mà chúng ta chạy theo đầu tư những các cái công trình riêng của mình, ví dụ như là các cái bến cảng hoặc là sân bay hoặc là những cái kho bãi lớn.
Thì nó có thể rất có thể gây ra cái việc là lãng phí xã hội, đầu tư tràn lan.
Do vậy thì cần có một cái bàn tay, một cái sự chỉ đạo của một cơ quan để tạo ra một cái quy hoạch chung về logistics, tận dụng cái lợi thế của nhau.
Có thể một cái trung tâm logistics nó nằm trên cả địa giới hành chính của hai hoặc ba tỉnh thành phố.
Tuy nhiên đó là một cái trung tâm của cả vùng.
Chúng ta không nên quan niệm đây là một cái trung tâm logistics của một tỉnh hay một thành phố riêng biệt.
Khó khăn là vậy, Việt Nam vẫn không ngừng nỗ lực tham gia chuỗi cung ứng logistics.
Chủ lực vẫn là Vinalines.
Cụ thể, năm 2017, tổng sản lượng vận tải do đội tàu biển Việt Nam thực hiện ước đạt 130,9 triệu tấn, tăng 6% so với năm 2016.
Hiện đội tàu mang cờ quốc tịch Việt Nam đã đảm nhận gần 100% lượng hàng vận tải nội địa bằng đường biển.
Năm 2017 đánh dấu lần đầu tiên cảng nước sâu Cái Mép, Thị Vải đón tàu trọng tải lên đến 200.000 tấn.
Đây là sự kiện lớn đánh dấu cụm cảng Cái.
Mép Thị Vải nằm trong tuyến luồng hàng hải quan trọng của thế giới.
Theo các chuyên gia, dù đây là con số tích cực nhưng chưa có sức lan tỏa tốt vì thiếu chuỗi phát triển logistics. Cái chi phí logistics của Việt Nam nó rất là cao rồi, trung bình vào khoảng 25%, thì đó là một loại là cao, gần như cao nhất trên thế giới. Chúng ta cao hơn hẳn so với Thái Lan và Trung Quốc. Riêng về đồng bằng sông Cửu Long thì cái logistics chưa có cuộc khảo sát.
Nào nhưng mà chúng tôi nghĩ nó còn cao hơn mức trung bình của quốc gia nữa. Bởi vì cái hệ thống giao thông vận chuyển chúng ta rất là kém. Từ đường giao thông, các cái trục vận chuyển, các cái kho hàng, các cái bến cảng, việc kết hợp cái vận tải đa phương thức, đa phương tiện gần như không có. Cả nước hiện có 1.300 doanh nghiệp tham gia cung cấp các loại hình dịch vụ hàng hải và logistics.
Tuy nhiên, đa phần chỉ là hợp tác và cung cấp dịch vụ logistics cho bên thứ hai.
Trong đó nắm chủ chốt vẫn là các công ty logistics lớn của nước ngoài.
Điều đáng nói, gần 70% doanh nghiệp logistics Việt Nam không có tài sản.
Việc đầu tư trang thiết bị, phương tiện vận tải chiếm khoảng 16% và khoảng 4% kho bãi cảng.
Còn lại là phải đi thuê ngoài.
Đây cũng là lý do khiến cho chi phí logistics của nước ta chiếm tỷ trọng cao trong GDP.
Vấn đề liên quan nối kết liên thông, vấn đề đường bộ và cảng biển, nối kết các vùng kinh tế.
Để nó tạo ra những cái.
Vấn đề hàng hóa luôn lưu thông, thế thì dịch vụ logistics lúc đó mới thực sự là phát triển.
Còn hiện nay thì bây giờ nó vẫn còn những cái hạn chế do cái vấn đề cái nối kết giao thông giữa đường bộ với đường thủy.
Về cái quy hoạch phát triển kinh tế xã hội, quy hoạch giao thông thì cũng có.
Tuy nhiên thì quá trình cụ thể hóa triển khai thực hiện cái quy hoạch.
Thì cái tính liên kết vùng mà chúng ta chưa được tôn trọng cũng như chưa được là bộ kế hoạch.
Bộ Giao thông.
Cũng như các địa phương ngồi tính toán.
Do đó cái việc đầu tư thì có khi nó thiếu cái tính kết nối.
Làm sao tăng cường cái vận tải thủy nội địa để giảm cái vận tải đường bộ.
Đấy là một cái yếu tố để có thể giảm cái chi phí logistics nói chung.
Trong cái vận thủy nội địa này nó có cái vận tải ven biển.
Tức là vận tải Bắc Nam đối với cái hàng nội địa.
Và vận tải thủy kết nối các vùng với nhau, ví dụ Tây Nam Bộ với Thành phố Hồ Chí Minh.
Cái thứ hai là chúng tôi cũng kiến nghị là cái việc mà.
Phối hợp giữa các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ logistics với nhau.
Để tạo ra một cái có thể tạm gọi là một cái sàn công nghệ.
Để sử dụng cái dịch vụ lẫn nhau, tận dụng cái năng lực dư thừa của nhau.
Thì chắc chắn sẽ làm giảm cái chi phí logistics.
WB cũng đưa ra dự báo, từ nay cho đến năm 2030.
Tốc độ tăng trưởng của Việt Nam là 12% một năm.
Kim ngạch xuất khẩu đạt 620.
3 tỷ đô la Mỹ. Đây.
Đang là điểm đến của rất nhiều nhà đầu tư.
Đồng thời cũng là cơ hội cho ngành logistics Việt Nam bùng nổ.
Để khơi dậy tiềm năng này, quyết định số 200 QĐ-TTg.
Cũng đã xác định mục tiêu rất rõ ràng.
Đến năm 2025, tỷ trọng đóng góp của ngành dịch vụ logistics vào GDP đạt 8 mười.
Tốc độ tăng trưởng dịch vụ đạt từ 15 tới 20.
Tỷ lệ cho thuê ngoài dịch vụ logistics đạt từ 50 tới 60.
Chi phí logistics giảm xuống còn mười sáu.
Đến 20% của GDP. Xếp hạng theo chỉ số năng lực quốc gia về logistics trên thế giới đạt thứ 50 trở lên.
Sự ra đời của quyết định số 200 là động lực rất lớn cho các doanh nghiệp logistics tại Việt Nam.
Vì đây là lần đầu tiên một quyết định được ban hành có lộ trình cụ thể.
Với 60 nhiệm vụ được giao cho các cơ quan ban ngành địa phương.
Thực hiện rõ ràng và có thời gian hoàn thành.
Để hiện thực hóa các mục tiêu đề ra.
Các chuyên gia cho rằng thời gian tới cần hoàn thiện chế độ chính.
Sách đẩy mạnh thu hút đầu tư vào lĩnh vực hạ tầng logistics.
Tăng cường hợp tác với các đối tác nước ngoài để mở rộng kết nối hạ tầng logistics.
Đầu tư mở rộng hạ tầng logistics nhằm kết nối các cảng của Việt Nam với các nước láng giềng.
Phần này thì nó rất là lớn.
Nhưng mà phần lớn lại là do các hãng nước ngoài họ chiếm cái tỷ trọng lớn khoảng độ 7%.
Còn các cái doanh nghiệp Việt Nam thì hiện nay là chỉ theo đánh giá của tôi.
Thì chưa chiếm được đến 30% cái thị phần, và đây cũng là cái vấn đề mà cái trách nhiệm thời gian tới không những của riêng Bộ Vận tải.
Mà của các bộ ngành khác, ví dụ như là Bộ Công Thương.
Chúng tôi đang phối hợp rất là chặt chẽ để xây dựng một cái chiến lược thúc đẩy cái lĩnh vực logistics.
Làm sao mà chúng ta chiếm được cái thị phần cao hơn.
Thế rồi góp phần là giảm cái chi phí logistics.
Để giảm được cái chi phí logistics có nghĩa là chúng ta nâng cao được cái năng lực cạnh tranh của hàng hóa xuất khẩu.
Hy vọng những quyết sách ấy sẽ không chỉ giải quyết những yếu kém của hệ thống logistics hiện nay.
Mà còn trả lời cho câu hỏi liệu trong bối cảnh hội nhập gần như toàn diện.
Chiếc bánh logistics tuy lớn nhưng chúng ta được hưởng bao nhiêu ngay trên đất nước của mình?
Đến đây chuyên mục Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng.
Quý vị quan tâm xin theo dõi chương trình vào 18 h thứ ba hàng tuần.
Phát lại vào các khung giờ 7 giờ 30 phút thứ tư, 13 giờ 15 phút ngày thứ năm.
45 phút ngày thứ Sáu trên Truyền hình Nhân dân.
Quý vị cũng có thể xem lại chuyên mục Giao thông kết nối tại website nhândântv.vn.
Mọi thông tin phản hồi xin gửi về địa chỉ email giaothongketnối.thng@gmail.com.